Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trong 2 ngày qua, trên địa bàn huyện vùng cao biên giới.
Ia Hờ Đrai, tỉnh Kon Tum có mưa lớn, làm 10 thôn của ba xã trong huyện bị cô lập hoàn toàn.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Mưa lớn làm chia cắt đường giao thông của ba xã Ia Tơi, Ia Dom, Ia Đan, nhiều thôn làng trên.
Địa bàn huyện bị chia cắt, hàng chục hộ dân bị cô lập, trong đó xã Ia Đan bị thiệt hại nặng nhất.
Toàn xã có 25 căn nhà bị ngập, một nhà bị lũ cuốn trôi, nhiều diện tích hoa màu bị hư hại.
Trong ngày mùng 8, mùng 9 có 10 thôn của 3 xã trong huyện bị cô lập hoàn toàn, nhiều tuyến đường liên xã liên thôn.
Bị ngập lụt, sạt lở, chia cắt liên lạc. Các tuyến tỉnh lộ 675A, 672 cũng như đường tuần tra.
Biên giới bị sạt lở nghiêm trọng nhiều điểm, gây ách tắc giao thông. Trước tình trạng trên.
Huyện chỉ đạo các cơ quan, ban ngành, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đã huy động lực lượng cứu hộ.
Hỗ trợ di rời người và tài sản đến nơi an toàn, dọn dẹp vệ sinh môi trường, cắt cử lực lượng trực.
24 trên 24 giờ tại các vị trí sung yếu, sạt lở, đập tràn, hướng dẫn người dân không được qua lại khi nước.
Dâng cao, hỗ trợ các hộ dân các nhu yếu phẩm cần thiết như mì tôm, gạo, nước uống, không để người dân.
trong vùng cô lập bị đói khát